Như vậy, các ngân hàng đã bơm ra nền kinh tế gần 421.000 tỷ đồng trong chưa đầy 3 tháng đầu năm nay qua kênh cho vay.
Số liệu này phần nào phản ánh sự phục hồi mạnh mẽ của tín dụng trong giai đoạn đầu năm nay.
Phản ánh nhu cầu tín dụng tăng dần của doanh nghiệp sau khi bị gián đoạn sản xuất do dịch bệnh.
Tiếp tục một thông tin về ngành ngân hàng.
Để đáp ứng nhu cầu tăng vốn để duy trì hệ số an toàn vốn CAR ở mức 10%.
Ước tính các ngân hàng quốc doanh lớn nhất là Agribank, BIDV, Vietinbank và Vietcombank.
Cần phải tăng thêm hàng tỷ đô la Mỹ.
Với sức ép tăng vốn từ năm 2016, một số ngân hàng thương mại quốc doanh đã đề nghị không chia cổ tức tiền mặt.
Thay vào đó là chia cổ tức bằng cổ phiếu để tăng vốn.
Tuy nhiên, đề xuất này của các ngân hàng liên tục bị Bộ Tài chính bác bỏ trong bối cảnh ngân sách eo hẹp.
Vietcombank cho biết, hiện nay thị phần huy động vốn và tín dụng của các ngân hàng thương mại nhà nước.
Chiếm gần 50% tổng quy mô của ngành ngân hàng.
Nhưng tổng vốn điều lệ của các ngân hàng thương mại nhà nước chỉ còn chiếm 23,6% vốn điều lệ toàn hệ thống ngân hàng.
Thiếu vốn dẫn tới hệ số an toàn vốn của khối ngân hàng quốc doanh hiện nay rất mỏng.
Thua xa các ngân hàng trong khu vực.
Đầu năm nay, ngân hàng Agribank và BIDV cũng lần lượt xin tăng vốn vì câu chuyện mỏng vốn đã trở nên quá cấp bách.
Tổ chức xếp hạng tín nhiệm Fitch ước tính, Ngân hàng Việt Nam sẽ cần thêm vốn bổ sung lên tới 10,7 tỷ đô la.
Để đáp ứng nhu cầu tăng vốn để duy trì hệ số an toàn vốn ở mức 10.
Ngoài ra, theo kế hoạch mà Ngân hàng Nhà nước vừa công bố.
Năm nay, Ngân hàng Nhà nước sẽ triển khai kế hoạch tăng vốn cho Big 4 ngân hàng gồm Agribank, BIDV, Vietinbank và Vietcombank.
Theo đó, sẽ tăng vốn từ nguồn ngân sách nhà nước với Agribank và tăng vốn từ nguồn lợi nhuận sau thuế.
Sau trích lập các quỹ giai đoạn năm 2021 đến năm 2023 cho ba ngân hàng còn lại.
Chuyển sang một số cập nhật.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các doanh nghiệp tới đây chịu áp lực không nhỏ.
Khi thành phố chính thức triển khai thu phí sử dụng hạ tầng cảng biển từ đầu tháng 4.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã có văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đề xuất phương án giải quyết vướng mắc thu phí các hàng hóa đóng ghép trong một container.
Theo đại diện Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Chỉ số vận tải Future, giá thuê tàu chở mỗi container 40 feet.
Ở mức gần như cao nhất mọi thời đại trên các tuyến vận tải toàn cầu.
Đến nay, cước vận tải biển giữa châu Á và châu Âu vẫn cao.
Vì công suất các hãng tàu giảm và thiếu container.
Sở Giao thông Vận tải đã đề xuất Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Giao các doanh nghiệp kinh doanh kho CFS, kho ngoại quan hỗ trợ thu phí của các chủ hàng.
Và nộp phí theo tờ khai vận chuyển độc lập từ cảng về kho CFS, kho ngoại quan và ngược lại.
Với hàng hóa nhập khẩu, hàng hóa xuất khẩu mở tờ khai tại thành phố Hồ Chí Minh áp dụng mức thu là
Đồng trên một container 20 feet, 500.000 đồng trên một container 40 feet và 15.000 đồng trên tấn đối với hàng lỏng.
Hàng rời không đóng trong container.
Đến hết tháng 3 này, các doanh nghiệp sẽ hết hạn cam kết giữ giá bình ổn thị trường.
Do đó, đến đầu tháng 4, các doanh nghiệp sẽ điều chỉnh giá.
Trong đó, giá thịt gia súc, gia cầm và trứng tăng từ 2 đến 12%.
Hiện Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh đang tổ chức cho các doanh nghiệp.
Tham gia đăng ký mặt hàng giá cả.
Theo ghi nhận, giá của thịt gia súc, thịt gia cầm, trứng gia cầm.
Mà các doanh nghiệp đăng ký có xu hướng tăng so với mặt bằng giá hiện nay.
Cụ thể, mức tăng chủ yếu là thịt gia cầm tăng từ 6 đến 12%.
Và trứng gia cầm tăng từ 6 đến 8%.
Riêng mặt hàng thịt gia súc tăng nhẹ, tăng từ 2 đến 3,5%.
Mức tăng tùy theo từng doanh nghiệp.
Về cơ chế điều chỉnh giá của doanh nghiệp tham gia bình ổn thị trường.
Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Kế hoạch năm 2022 sẽ do Ủy ban Nhân dân thành phố công bố vào đầu tháng.
Tuy nhiên, theo cơ chế của năm 2000.
Khi giá đầu vào tăng 5%.
Thì các doanh nghiệp được quyền đăng ký điều chỉnh giá với Sở Tài chính.
Nếu chứng minh được sự tăng giá đầu vào, sẽ cho điều chỉnh giá.
Trường hợp thị trường biến động liên tục và biến động mạnh.
Chỉ cần chứng minh chi phí đầu vào tăng 2 đến 5%.
Thì có thể đăng ký điều chỉnh giá.
Chứng khoán Việt Nam có phiên giao dịch đầu tuần chao đảo.
Khi liên tục xuất hiện thông tin bất lợi xoay quanh ông Trịnh Văn Quyết.
Nhóm cổ phiếu hệ sinh thái FLC.
Giảm sàn kéo theo hàng loạt cổ phiếu khác giảm sâu.
Gây hoang mang và thiệt hại nặng nề cho các nhà đầu tư.
Mở phiên giao dịch đầu tuần, hàng loạt cái tên như FLC, ROS, AMD, ART.
Đã đồng loạt giảm lập tức kịch khung 7% mất thanh khoản.
Trong đó giá cổ phiếu FLC tập đoàn FLC bị giảm sàn xuống mốc 13.600 đồng.
Mã ROS xây dựng FLC Faros bị giảm sàn còn 8.770 đồng.
HAI, nông dược HAI bị rớt xuống giá sàn 6.320 đồng.
AMD đầu tư vào khoáng sản FLC Stone bị lao xuống giá sàn 6.650 đồng.
KLF, đầu tư thương mại và xuất nhập khẩu CFS bị giảm sàn còn 6.400 đồng.
ART chứng khoán BOS rớt xuống giá sàn 10.300 đồng. Theo giới phân tích, hiện chứng khoán đang xôn xao với một tin đồn liên quan tới nhóm cổ phiếu này. Tâm lý lo ngại đã khiến nhà đầu tư bán tháo cổ phiếu họ FLC. Trước khi có cái câu chuyện này xảy ra thì thị trường cũng đang ở trong cái
theo giới phân tích hiện chiến khoán đang xung sao với một tên đồn liên quan tới nhóm cổ phiếu này
Tâm lý đám đông chi phối mạnh trên thị trường. Bên cạnh nhóm cổ phiếu trong hệ sinh thái FLC dư bán sàn chất đống, hàng loạt cổ phiếu lớn bé cũng chịu áp lực bán mạnh. Sắc đỏ.

Diễn sắp tới như thế nào và nó có ảnh hưởng đến những cái cổ phiếu khác hay là cái tổng quan của thị trường hay không. Trên thực tế, việc bán tháo theo tin đồn không phải lần đầu xảy ra trên thị trường chứng khoán. Nhìn lại lịch sử, thị trường.

tâm lý tiêu cực cũng khiến thị trường vả lây

cũng như những lần trước đó tâm lý đám đông chi phối mạnh trên thị trường